Để khống chế ngăn chặn không cho dịch tả lợn châu Phi lây lan, thành phố Hải Phòng đang tích cực triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch, đồng thời kiểm soát chặt chẽ một số địa bàn trên thành phố xuất hiện bệnh dịch.
Ngay sau khi Hải Phòng xuất hiện dịch bệnh tả lợn châu Phi, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo ngành nông nghiệp triển khai việc ngăn chặn và ứng phó khẩn cấp với dịch bệnh.
Xuất cấp hơn 4 tỷ đồng để tổ chức tập huấn, tuyên truyền, giám sát dịch, mua hóa chất khử trùng, tiêu độc phục vụ phòng chống dịch.
Thành lập 5 chốt kiểm dịch động vật liên ngành tạm thời để phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại các đầu mối giao thông.
Kiểm soát chặt chẽ các hộ chăn nuôi, diễn biến phát sinh trên đàn lợn nuôi của các vùng đã xuất hiện dịch bệnh.
Khu vực lân cận và các địa phương khác được cập nhật liên tục sát sao.
Hải Phòng đã tiếp nhận và cung ứng 10 lít hóa chất triển khai khử trùng tiêu độc theo hướng dẫn.